Sáng nay 12 tháng 3, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ A1 tại thành phố Điện Biên Phủ, thăm và làm việc với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã đến đặt vòng hoa và thành kính dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh xương máu của mình cho độc lập tự do của đất nước tại nghĩa trang liệt sĩ A1.
Đến viếng nghĩa trang liệt sĩ đúng vào ngày mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ 63 năm về trước, ngày 12 tháng 3 năm 1954, xúc động ghi vào sổ lưu niệm, Chủ tịch Quốc hội đã viết.
Sự hy sinh vô bờ bến của các anh hùng liệt sĩ đã tô đậm thêm truyền thống yêu nước nồng nàn của dân tộc Việt Nam.
Các thế hệ trẻ Việt Nam sẽ mãi mãi ghi nhớ công ơn của những người đi trước và nguyện sẽ noi gương các anh hùng liệt sĩ để quyết tâm ra sức xây dựng, phát triển và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Đồn biên phòng Tây Trang thành lập năm 1959, nằm cách thành phố Điện Biên Phủ 31 km, giáp với tỉnh Phong Sa Lì, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đồn có nhiệm vụ quản lý, bảo vệ đoạn biên giới trên tuyến biên giới quốc gia Việt Nam Lào dài 24 km, quản lý một xã biên giới Na Ư thuộc huyện Điện Biên.
Những năm qua, đồn biên phòng Tây Trang đã củng cố và giữ gìn mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống với nước bạn Lào.
Từ một địa bàn có hoạt động buôn lậu ma túy phức tạp, 3 năm trở lại đây, đồn đã kiểm soát tốt tình hình.
Đồn biên phòng Tây Trang cũng đã làm tốt công tác an sinh xã hội, giúp đỡ nhân dân trên địa bàn.
Nói chuyện với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tây Trang, Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những khó khăn về việc thiếu đường tuần tra biên giới.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, dù ngân sách khó khăn nhưng chủ trương danh mục đường tuần tra biên giới sẽ được ưu tiên phân bổ vốn đầu tư.
Vì đường tuần tra biên giới không chỉ giúp bảo đảm chủ quyền an ninh biên giới mà còn gắn với đời sống, sự phát triển của đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Cuối giờ sáng nay, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm, tặng quà và làm việc với nhân dân xã Nong Hẹt, huyện Điện Biên.